Năm 1902, Toàn quyền Pháp ở Đông Dương ký quyết định thành lập Trường Y khoa Hà Nội, nay là Trường Đại học Y Hà Nội.
Trải qua 115 năm xây dựng và phát triển, trường Đại học Y Hà Nội hiện là một trong 16 trường đại học trọng điểm quốc gia.
Là đơn vị dẫn đầu cả nước trong đào tạo nguồn nhân lực y tế chất lượng cao, góp phần quan trọng cho sự nghiệp chăm sóc và bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Hôm nay, trong lễ kỷ niệm 115 năm thành lập, vinh dự được đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang đến dự và trao tặng những phần thưởng cao quý.
Cùng tham dự còn có các đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Và các thế hệ thầy giáo, cô giáo, thầy thuốc, cán bộ viên chức, người lao động, học viên, sinh viên của nhà trường.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương những thành tích.
Đóng góp to lớn mà các thế hệ thầy giáo, cô giáo, thầy thuốc, cán bộ học viên, sinh viên trường Đại học Y Hà Nội đã nỗ lực đạt được trong thời gian qua.
Là trường đại học danh tiếng lâu đời nhất cả nước, Chủ tịch nước yêu cầu nhà trường cần tiếp tục nỗ lực phấn đấu.
Trở thành trung tâm đào tạo, nghiên cứu y khoa hàng đầu của đất nước.
Thầy thuốc có sứ mệnh cao cả là bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân, thứ tài sản quý giá của mỗi con người.
Đại học Y Hà Nội là cái nôi đào tạo ra những người giữ gìn và bảo vệ tài sản quý giá ấy.
Đây là trách nhiệm lớn lao và cũng là niềm tự hào của các thế hệ thầy giáo, cô giáo, thầy thuốc, cán bộ viên chức nhà trường.
Đồng thời thực hiện hai nhiệm vụ cao quý, thầy giáo, thầy thuốc.
Đẩy mạnh hoạt động hợp tác quốc tế song phương, đa phương với các trường đại học, viện nghiên cứu, các tổ chức quốc tế trong khu vực và trên thế giới.
Để trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm, nâng cao trình độ chuyên môn cho đội ngũ giảng viên, nghiên cứu viên, bác sĩ thực hành.
Hợp tác triển khai nghiên cứu, thử nghiệm, chuyển giao công nghệ, khám, chữa bệnh hiện đại.
Tranh thủ sự giúp đỡ và đầu tư nguồn lực của các tổ chức quốc tế.
Từng bước đưa nhà trường ngang tầm với các trường đại học tiên tiến ở các nước phát triển.
Trong khu vực và thế giới.
Để ghi nhận những thành tích của các thế hệ thầy giáo, thầy thuốc, học viên, sinh viên của trường Đại học Y Hà Nội.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã gắn lên lá cờ truyền thống của nhà trường, huân chương lao động hạng nhất.
Chủ tịch nước tin tưởng và mong muốn trường Đại học Y Hà Nội không ngừng nỗ lực phấn đấu.
Thi đua dạy tốt học tốt, giành được nhiều kết quả thành tích to lớn hơn nữa.
Trong giảng dạy, học tập, nghiên cứu khoa học và khám chữa bệnh.
Xứng đáng với vị thế, vai trò của ngôi trường hàng đầu trong lĩnh vực đào tạo nhân lực y tế.
Sáng về y đức, giỏi về y lý, cao về y thuật, đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.